Tin an ninh trật tự, Công an tỉnh Đồng Nai đã thông tin về nguyên nhân gây ra vụ nổ lò hơi xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất thương mại gỗ Bình Minh, số 72 đường Kiểm, ấp Vàm, xã Thiện Tân, huyện Vĩnh Cửu, khiến 6 người tử vong, 5 người bị thương, đồng thời khởi tố bắt tạm giam ông Phiang Yong, sinh năm 1985, quốc tịch Trung Quốc, giám đốc công ty gỗ Bình Minh.
Căn cứ vào tài liệu chứng cứ thu thập được, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai xác định nồi hơi của công ty gỗ Bình Minh hết hạn kiểm định an toàn từ ngày 26 tháng 11 năm 2022 và bình nén khí hết thời hạn kiểm định kỹ thuật an toàn từ ngày 5 tháng 1 năm.
2024, nguyên nhân dẫn đến vụ nổ là do nồi hơi và bình nén khí đã hết hạn kiểm định an toàn, nhưng công ty gỗ Bình Minh không tiến hành kiểm định lại theo đúng quy định mà vẫn đưa vào hoạt động sản xuất.
Trong vụ việc này, ông Feng Yong, giám đốc công ty gỗ Bình Minh, là người chỉ đạo việc lắp đặt nồi hơi, điều hành mọi hoạt động của công ty.
Do đó, hành vi của ông Feng Yong có dấu hiệu của tội phạm, vi phạm quy định về an toàn lao động.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đồng Nai đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam đối với ông Phiang Yong về hành vi vi phạm quy định về an toàn lao động.
Các quyết định, lệnh trên đã được Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đồng Nai phê chuẩn.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa vừa ra lệnh bắt giữ người trong trường hợp khẩn cấp và quyết định tạm giữ hình sự đối với Lẩu Vũ Nhật Đăng.
Sinh năm 1996, trú xã Vĩnh Ngọc, thành phố Nha Trang để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Đây là đối tượng đã 5 lần vô cớ dùng hung khí tấn công 5 người phụ nữ đi đường khiến một người tử vong, 4 người bị thương.
Sau khi bị dẫn giải về công an thành phố Nha Trang, Đăng đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Thời điểm gây ra vụ việc có nhiều khả năng đối tượng này bị loạn thần do tác động của ma túy.
Trong lúc chờ kết quả giám định tâm thần đối với Đăng và kết quả giám định tỷ lệ thương tích các nạn nhân.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Nha Trang đã ra lệnh bắt giữ người trong trường hợp khẩn cấp và quyết định tạm giữ hình sự về hành vi cố ý gây thương tích.
Bên cạnh đó sẽ tập trung làm rõ dấu hiệu tội phạm giết người để xử lý theo quy định của pháp luật.
Cơ quan An ninh điều tra Công an tỉnh Hậu Giang đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam Hoàng Đình Tùng, sinh năm 1992.
Và vợ là Trần Thị Hồng Nga, sinh năm 1990, ở xã Vị Bình, huyện Vị Thủy, tỉnh Hậu Giang để điều tra cùng về hành vi tổ chức cho người khác trốn đi nước ngoài.
Theo kết quả điều tra ban đầu, tháng 11 năm 2023, Tùng và Nga đã xin thành lập công ty trách nhiệm hữu hạn Visa miền Tây.
Do Nga làm giám đốc để nhận hồ sơ, tư vấn hỗ trợ đưa người đi lao động tại Hàn Quốc.
Tùng và Nga đã tiếp nhận hồ sơ của 18 trường hợp có nhu cầu đi lao động tại Hàn Quốc và làm thủ tục cấp visa theo diện công dân Việt Nam.
Có thân nhân là cô dâu Việt Nam lấy chồng Hàn Quốc đứng ra bảo lãnh với chi phí thỏa thuận từ 70 triệu đồng đến 100 triệu đồng một người.
Vợ chồng Nga đã nhận gần 500 triệu đồng đặt cọc, tuy nhiên tất cả bị từ chối nhập cảnh, trả về nước.
Với lý do không phù hợp với tư cách lưu trú.
Cơ quan an ninh điều tra cũng khám xét chỗ ở, nơi làm việc của Nga và Tùng, thu giữ nhiều hộ chiếu, tài liệu, máy móc liên quan.
Tiến hành kiểm tra hành chính một chòi rẫy trên địa bàn, công an xã Xuân Tâm, huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai.
Phát hiện 5 đối tượng tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy loại cần sa.
Đối tượng gồm Nasid Mohammad Sukir cùng 28 tuổi, Bùi Minh Hoàng 37 tuổi.
Mai Quốc Duy 40 tuổi, Lương Văn 20 tuổi, cùng chú tại huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ 1,5 kg cần sa tươi, 100 g cần sa khô.
Một bộ dụng cụ sử dụng cần sa tự chế cùng với nhiều cây cần sa trồng trong rẫy.
Tại cơ quan công an, Nasid và Mohammad Sukir khai nhận đã đặt mua hạt cần sa trên mạng xã hội về để trồng tại dãy.
Thu hoạch và rủ dê các đối tượng nghiện ma túy khác đến tụ tập cùng sử dụng.
Hiện cơ quan công an đang điều tra mở rộng.
Thưa quý vị, Tòa án Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh chính thức công bố bản án sơ thẩm vụ án Trương Mỹ Lan.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Tập đoàn Vạn Thịnh Phát và 85 đồng phạm lên cổng thông tin điện tử.
Tòa án Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh và trang thông tin điện tử Tòa án Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Đồng thời, Tòa án Nhân dân tp Hcm niêm yết toàn văn bản án sơ thẩm được tuyên án vào ngày 11 tháng 4.
Cũng như các phụ lục đính kèm liên quan đến bản án.
Trước đó, bản án đã được tống đạt cho các bị cáo, luật sư, người có quyền và nghĩa vụ liên quan.
Việc công bố bản án trên cổng thông tin điện tử của tòa và niêm yết công khai bản án được thực hiện theo đúng quy định của pháp luật.
Hiện tòa đã tiếp nhận đơn kháng cáo bản án sơ thẩm của 29 bị cáo, bị hại và người liên quan.
Bà Trương Mỹ Lan kháng cáo toàn bộ bản án sơ thẩm, đề nghị xem xét lại hành vi phạm tội của bà Lan.
Bị cáo Chu Lập Cơ, Trương Huệ Vân cùng nhiều bị cáo khác có đơn kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt.
Công ty Quốc Cường Gia Lai kháng cáo, yêu cầu xem xét lại giao dịch mua bán dự án với công ty trong nhóm của bà Trương Mỹ Lan.
Công ty Hạ Long và công ty Âu Lạc Quảng Ninh kháng cáo để yêu cầu xem xét lại khoản tiền hơn 6.095 tỷ đồng phải nộp.
Được xác định là bị hại, SCB kháng cáo đề nghị cấp phúc thẩm xem xét phần trách nhiệm dân sự của vụ án.
Mở rộng điều tra vụ án buôn lậu xăng từ Singapore về Việt Nam.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định khởi tố bị can đối với 23 đối tượng về hành vi buôn lậu.
Cơ quan thực thi pháp luật cũng tổ chức thi hành lệnh khám xét chỗ ở và nơi làm việc đối với 6 bị can trong vụ án trên.
Trên địa bàn tp Hcm, tỉnh Bình Dương và tỉnh Long An, thu giữ nhiều tài liệu quan trọng.
Trước đó ngày 17 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự buôn lậu.
Xảy ra tại tỉnh Đồng Nai và một số tỉnh thành phố khác để tiến hành điều tra.
Làm rõ hành vi của các đối tượng có dấu hiệu tội phạm chưa bị xử lý ở giai đoạn 1 của chuyên án 920G.
Đây là vụ án được Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực đưa vào diện theo dõi, chỉ đạo được dư luận xã hội quan tâm.
Chuyên án 920G do Công an tỉnh Đồng Nai xác lập vào tháng 9 năm 2020 để đấu tranh với đường dây buôn lậu hơn 200 triệu lít xăng.
Tương ứng với tổng giá trị hàng hóa phạm pháp trên 2.690 tỷ đồng từ Singapore về Việt Nam tiêu thụ tại các tỉnh thành phố phía Nam, miền Trung, Tây Nguyên. Kết thúc giai đoạn 1, Tòa án Nhân dân tỉnh.
Đồng Nai đã đưa ra xét xử và tuyên án đối với 74 bị cáo.
Vận chuyển 12.000 viên ma túy tổng hợp từ Lào về Việt Nam tiêu thụ, hai đối tượng vừa bị lực lượng chức năng tỉnh Hà Tĩnh bắt giữ.
Chiều ngày 7 tháng 5 tại luồng nhập cảnh cửa khẩu quốc tế Cầu Treo, Bộ đội Biên phòng tỉnh Hà Tĩnh chủ trì phối hợp với Hải quan Hà Tĩnh đã phát hiện bắt quả tang hai đối tượng.
Lê Quyền Anh và Trần Thanh Lâm đều chú tỉnh Nghệ An có hành vi vận chuyển.
ngài đã đưa ra xét xử và tuyên án đối với bảy mươi bốn bị cáo từ lào về việt nam tiêu thụ hai đối tượng vừa bị lực lượng chức năng tỉnh hà tĩnh bắt giữ

Hai trường hợp này không có tác nhân gây bệnh.
Hiện tại bệnh viện không ghi nhận thêm các ca bệnh có yếu tố dịch tễ liên quan đến các trường hợp trên.
Xác minh ban đầu, cơ quan chức năng xác định nguồn cung cấp món mì ớt sốt cà chua ở hai trường học nêu trên đến từ hai đơn vị khác nhau.
Chưa xác định đây có phải là nguyên nhân gây ngộ độc hay không.
Điều tra tại cả hai trường học không ghi nhận dấu hiệu của ngộ độc thực phẩm tập thể.
Trong tình hình thời tiết nắng nóng hiện nay, nguy cơ ngộ độc thực phẩm rất cao.
Sở Y tế khuyến cáo người dân cần thực hiện nghiêm các biện pháp đảm bảo an toàn vệ sinh thực phẩm, không tự ý mua và sử dụng thực phẩm không rõ nguồn gốc.